Theo thống kê của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, hiện nay tại khu vực phố cổ, trên địa bàn có khoảng 300 ngõ nhỏ xe cứu hỏa không thể tiếp cận để chữa cháy.
Đây là hệ quả có tính chất lịch sử. Tuy nhiên, hiện nay nhiều khu phố mới hình thành do quy hoạch chưa phù hợp đã đẩy người dân vào tình thế sống như trong phố cổ.
Để rồi khi xảy ra hỏa hoạn, gần như rất khó có phương án chữa cháy hiệu quả.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tổ 10 phố Tư Đình, phường Long Biên.
Đây là hiện trạng xây dựng đang tồn tại tại tổ 10 phố Từ Đình, phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội.
Ngay phía bên trong bức tường mới xây là gần 3.000 người đang sinh sống. Tuy nhiên không có lối thoát hiểm khi xảy ra hỏa hoạn.
Đại diện tổ dân phố số 10 cho biết, khu phố có 4 lối thông ở trong các ngách nhỏ đang chờ sẵn để thông sang đường lớn.
Tuy nhiên, đường vừa mở xong thì bị bịt kín bằng hàng tường gạch cao quá đầu người, khiến cả khu phố trở nên cô lập và chỉ được kết nối với hệ thống giao thông bên ngoài qua một con ngõ duy nhất.
Thực tế này khiến nhiều người dân lo sợ, nếu xảy ra hỏa hoạn thì xe cứu hỏa sẽ không có đường vào và người dân cũng không có đường chạy thoát thân.

Theo tìm hiểu, phía bên ngoài của bức tường trước đây được quy hoạch để trồng cây xanh.
Tuy nhiên, giải thích với người dân, Ủy ban Nhân dân phường Long Biên và Ủy ban Nhân dân quận Long Biên cho biết, khu đất này được điều chỉnh quy hoạch và được giao cho công ty cổ phần đầu tư Him Lam. Khoảng tháng 2 năm 2015, công ty cổ phần đầu tư Him Lam BC bất ngờ xây một dãy tường gạch bịt kín cả lối thông, khiến nhiều người dân ở đây bức xúc. Tổ 10 chúng tôi chỉ có một con đường vào thôi, bây giờ tất cả các ngõ ngách này không có một con đường nào.